Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ngày 24 tháng 11 đã họp trực tuyến mở về tình hình Iraq.
Tại cuộc họp, Việt Nam khẳng định ủng hộ vai trò tích cực của phái bộ Liên Hợp Quốc.
Hỗ trợ Iraq, các tổ chức của Liên Hợp Quốc và kêu gọi cộng đồng quốc tế.
Tiếp tục thực hiện các cam kết trợ giúp cho nước này.
Thời gian qua, phái bộ Liên Hợp Quốc hỗ trợ Iraq UNAMI cùng các tổ chức của Liên Hợp Quốc.
Đã hỗ trợ chính phủ và nhân dân Iraq ổn định tình hình và giải quyết những khó khăn của đất nước.
UNAMI cũng hỗ trợ cho Iraq và Kuwait tăng cường hợp tác trong việc tìm kiếm người Kuwait.
Và công dân nước thứ ba mất tích tại Iraq, cũng như việc trả lại tài sản của Kuwait.
Theo nghị quyết số 2107 của Hội đồng Bảo an.
Các nước thành viên Hội đồng Bảo an hoan nghênh việc Iraq sẽ tổ chức bầu cử sớm vào tháng 6 năm 2021.
Đại sứ Đặng Đình Quý, trưởng phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc đánh giá tích cực.
Về những nỗ lực của chính phủ Iraq và các tiến bộ đạt được tại Iraq trong thời gian qua.
Lo ngại trước diễn biến của dịch bệnh COVID-19, các vụ tấn công vào dân thường và tình trạng nhân đạo.
Tại Iraq với hàng triệu người đang phải đối mặt với đói nghèo, nhận định rằng nhiệm vụ hàng đầu là cần bảo vệ.
Người dân và nhấn mạnh cần bảo đảm tôn trọng đầy đủ độc lập chính trị, thống nhất, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Iraq.